Ủy ban nhân dân tp Hcm tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết 2 năm thực hiện đề án.
Phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, đề án 06.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi đã chủ trì hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị, Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Gần 2 năm triển khai đề án 06 trên địa bàn thành phố, các đơn vị nhận thức đầy đủ vai trò.
Trách nhiệm, nhiệm vụ cụ thể trong triển khai thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Từ đó đã có sự chuyển biến mạnh mẽ trong toàn hệ thống chính trị để triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các nhiệm vụ được giao.
Theo Thiếu tướng Trần Đức Tài, Công an thành phố Hồ Chí Minh, với vai trò là cơ quan thường trực ban chỉ đạo.
Thực hiện đề án 06, Thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực tổ chức thực hiện nghiêm túc sự chỉ đạo.
Hướng dẫn của các bộ ngành trung ương, chủ động kịp thời tham mưu nhiều văn bản với thành ủy.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Quyết liệt triển khai giải pháp làm sạch dữ liệu công dân.
Thành lập nhiều tổ công tác lưu động đến tận nhà dân để thu nhận căn cước công dân.
Định danh điện tử, phục vụ công tác đơn giản hóa thủ tục hành chính liên quan đến công tác quản lý cư trú.
Tinh giảm các loại giấy tờ cần thiết để thực hiện các thủ tục hành chính.
Giảm tối đa chi phí, thời gian đi lại của công dân.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi, trưởng ban chỉ đạo thực hiện đề án 06 cho rằng.
Qua 2 năm thực hiện đề án với nhiều khó khăn, gồm các vấn đề mới, nhưng đạt được những kết quả rất lớn.
Kết quả này đóng góp tích cực trong phát triển, quản lý xã hội, cũng góp phần phát triển xã hội số, chuyển đổi số.
Với những khó khăn còn tồn đọng như một số dữ liệu chưa được liên thông, vướng mắc trong đầu tư.
Các vấn đề liên quan đến thể chế, các đơn vị tiếp tục tháo gỡ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi nhấn mạnh, đây là những nhiệm vụ mới.
Sẽ tiếp tục có những khó khăn nên cần bám sát các kế hoạch, chỉ đạo của Trung ương.
Để đề án 06 gắn liền với đề án chuyển đổi số của thành phố Hồ Chí Minh.